Thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa mới nhận được.
Theo kết luận ban đầu của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Nguyên nhân khiến cho nước giếng ở xã Phú Sơn, huyện Tân Phú có thể bốc cháy là do trong nước có chứa dầu.
Trước đó vào ngày 20 tháng 5, một số giếng nước ở xã Phú Sơn bị nổi váng bốc mùi hôi thối.
Khi múc lên châm lửa đốt thì bốc cháy.
Các giếng này nằm cách trạm xăng dầu Nam Cát Tiên khoảng 500 mét do ông Đinh Ngọc Cẩn làm chủ.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai đã lấy mẫu nước đi phân tích.
Sở cho biết sẽ cho hút hết số nước được cho là có dầu lên, sau đó niêm phong toàn bộ giếng.
Trước mắt chính quyền địa phương đã hỗ trợ tiền để người dân khoan giếng khác sử dụng.